Vụ việc đang nhận được nhiều sự quan tâm của dư luận liên quan đến diễn biến mới nhất liên quan đến vụ bé gái 8 tuổi bị bạo hành dẫn đến tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự về việc khởi tố bổ sung vụ án giết người và che giấu tội phạm.
Đồng thời có quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Võ Quỳnh Trang, quê tỉnh Gia Lai về tội giết người.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh cũng có quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với Nguyễn Kim Trung Thái, trú quận 1 về tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm để điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó vào ngày 22 tháng 12 năm 2021, Công an phường 22 quận Bình Thạnh tiếp nhận tin báo về việc cháu bé sinh năm 2013 tử vong tại bệnh viện Vinmec.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh đã tiến hành điều tra, qua đó đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Võ Quỳnh Trang về tội hành hạ người khác.
Vào ngày 31 tháng 12 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh đã ra lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Kim Trung Thái về hành vi ngược đãi hành hạ con.
Vào ngày 1 tháng 1 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh chuyển hồ sơ cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh để tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Kết quả điều tra bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm xác định quá trình sống chung như vợ chồng.
Thái và Trang đã nhiều lần đánh đập bé gái là con ruột của Thái bằng tay, cây, roi.
Thái đã nhiều lần chứng kiến Trang đánh đập hành hạ cháu bé, thậm chí là có lần trong lúc Trang hành hạ cháu bé thì Thái cũng chửi mắng và đánh cháu bé.
Trong khoảng thời gian từ 14 h cho đến 18 h ngày 22 tháng 12, Trang đã liên tục đánh đạp khiến cho cháu bé tử vong.
Sau khi cháu bé tử vong, Thái biết Trang có đánh con mình nên đã có hành vi xóa bỏ dữ liệu camera của căn hộ mình nhằm tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam một đối tượng.
Đang chờ đến ngày đi thi hành án về tội cố ý gây thương tích thì lại gây thêm án giết người.
Đối tượng là Inisa Ayun, 17 tuổi, chú xã Ea Yông, huyện Krong Pak của tỉnh Đắk Lắc.
Trước đó vào tháng 6 năm 2021, Inisa phạm tội cố ý gây thương tích và bị Tòa án Nhân dân huyện Krong Pak xử phạt 20 tháng tù giam, đang chờ thi hành án.
Vào ngày 14 tháng 7 năm 2021, sau khi đến nhà Phan Văn Hậu Ayun ở thị trấn Phước An, huyện Crong Park để ăn nhậu.
Trên đường được Hậu trở về, cả hai đã gây sự với anh Ijon Pia, chú tại xã Ea Yông, huyện Grong Park.
Trong lúc lời qua tiếng lại, Inisa đã cầm cuốc đánh vào đầu anh Ijon và khi anh Ijon bỏ chạy thì cả hai đã đuổi theo và chém nhiều nhát vào người.
Sự việc chỉ dừng lại khi mà người dân ở đó phát hiện và chạy đến can ngăn. Hậu quả là nạn nhân có tỷ lệ thương tật 14.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã thi hành lệnh bắt Inisa Ayun để điều tra về tội giết người và.
Củng cố hồ sơ để xử lý Phan Văn Hậu Ayun theo quy định của pháp luật.
Phòng An ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Vừa phá thành công chuyên án và bắt giữ một đối tượng có hành vi chiếm dụng trên 400 tài khoản Facebook để lừa đảo với số tiền hơn 10 tỷ đồng.
Trước đó, Công an tỉnh Đắk Lắk nhận được đơn tố giác của chị Kỳ Diệu Quỳnh, 27 tuổi, trú tại thị trấn Ea Ca, huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk về việc.
Đã bị một đối tượng giả làm người quen lừa đảo lấy 30 triệu đồng qua hình thức mượn vay từ tin nhắn trong Facebook. Vì trước đó là em có nhiều lần bạn em nhờ em chuyển vào tài khoản của bạn, thì em cũng không nghi ngờ gì nhiều cả, nhưng mà.
Vì sao ngày hôm đó mượn tiền nhiều quá thì do cách nói chuyện của cái Facebook á, lúc mượn tiền em thì nó quá giống bạn em, thì em không nghi ngờ gì cả, thì em chuyển cho các số tài khoản mà đối tượng yêu cầu thì là 29 triệu 550 ngàn. Thì đến về sau thì em mới biết được là theo như bạn em báo thì là bạn bị mất Facebook. Từ đó thì em mới phát hiện ra là em bị chiếm đoạt tài sản. Sau gần 2 tháng vào cuộc điều tra, lực lượng công an đã bắt được đối tượng gây án là Phạm Vũ Quang Trường, 20 tuổi, trú tại xã Bình Đông, thị xã Gò Công, tỉnh Tiền Giang.
Hiện đối tượng Trường đã được di lý về công an thành phố Buôn Ma Thuột để xử lý.
Bước đầu Trường khai nhận do không có nghề nghiệp ổn định nên tự lên mạng internet tìm hiểu các phương thức hỗ trợ dịch vụ Facebook.
Như quảng cáo bán hàng, hỗ trợ tăng like, follow, comment, lấy lại tài khoản quên mật khẩu để thu tiền phí.
Khi khách hàng có nhu cầu và đồng ý với mức phí Trường đưa ra, đối tượng liền yêu cầu cung cấp thông tin tài khoản và thông tin cá nhân.
Từ đó Trường chiếm dụng luôn quyền sử dụng Facebook rồi mạo danh người dùng nhắn tin cho bạn bè, người quen của chủ tài khoản để vay mượn tiền.
Là trước tiên là em sẽ nhắn tin cho những người đăng lên nhóm là cần hỗ trợ Facebook. Sau đó những vấn đề nào mình cần tư vấn thì mình sẽ tư vấn và làm cho họ.
Lúc bước đầu thì mình sẽ làm uy tín cho họ hài lòng, còn những lần sau khách hàng cần thì mình sẽ họ tin tưởng mình rồi, họ sẽ cung cấp thông tin cá nhân Facebook cho mình.
Sau đó em sẽ truy cập vào Messenger và xem tin nhắn, coi những tin nhắn trên Messenger có giao dịch vấn đề tiền bạc thì em sẽ vào đó giả mạo chủ nick để nhắn tin mượn tiền.
Khám xét nơi ở của Trường, lực lượng công an thu giữ trên 600 triệu đồng, 3 điện thoại di động, 3 máy vi tính, 9 thẻ ATM cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Bước đầu công an làm rõ Trường đã chiếm.
Trên 400 tài khoản Facebook lừa đảo hơn 400 người ở nhiều tỉnh thành với tổng số tiền chiếm đoạt trên 10 tỷ đồng.
Đến hôm nay thì khi em cũng rất là bất ngờ khi các anh công an thì đã thông báo là đã tìm được đối tượng và hoàn trả lại số tiền cho em.
Thì em rất là hạnh phúc và vui mừng ạ. Em xin gửi lời cảm ơn đến các anh công an rất nhiều ạ.
Qua đây chúng tôi cũng mong muốn là cảnh báo đến người dân là quá trình sử dụng Facebook.
Hiện nay thì trên toàn quốc nói chung và tại tỉnh Đắk Lắk nói riêng thì rất là nhiều người làm dịch vụ Facebook nâng tích xanh.
Rồi tăng like, tăng view. Qua đó thì người dân hãy cảnh giác với việc cung cấp các cái tài khoản cá nhân của mình.
Từ đó đối tượng lợi dụng để chiếm quyền điều khiển và lợi dụng để mượn tiền những người thân của bị hại.
Hiện vụ án đang được công an tiếp tục điều tra mở rộng.
Kết quả khám phá thành công chuyên án là một thành tích xuất sắc của Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Đắk Lắk và Công an thành phố Buôn Ma Thuột trong đợt ra quân tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối với Đoàn Thị Kim Thanh, chú tại phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà.
Về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, do làm ăn thua lỗ, đầu năm 2020.
Thanh đã đến vay tiền của một người phụ nữ trên địa bàn với lãi suất là 6% một tháng.
Để tạo niềm tin và thuận lợi cho việc vay tiền.
Thanh đã lên mạng internet đặt hàng một thanh niên không rõ lai lịch làm giả một giấy chứng nhận.
Quyền sử dụng đất mang tên Thanh tại khu dân cư Làng Cá để khiến người phụ nữ này tin tưởng.
Và cho vay hơn 400 triệu đồng.
Sau đó Thanh tiếp tục đặt làm 7 sổ đỏ giả khác để đi vay tiền nhiều người.
Tính đến thời điểm bị phát hiện, Thanh đã thực hiện lừa đảo chiếm đoạt số tiền 1 tỷ 390 triệu đồng.
Của các bị hại. Vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Cơ quan điều tra công an tỉnh Long An đã khám xét và tống đạt quyết định khởi tố vụ án liên quan đến.
Tịnh Thất Bồng Lai, nay là Thiềm Am bên bờ vũ trụ, về hành vi lợi dụng tôn giáo từ thiện.
Để trục lợi của hộ bà Cao Thị Cúc tại xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Thời gian qua tại tỉnh thất Bồng Lai xảy ra nhiều vụ gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Trước đó, Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Long An đã có văn bản khẳng định.
Tỉnh thất Bồng Lai không phải là cơ sở hợp pháp do Ban trị sự Giáo hội Phật giáo tỉnh quản lý.
Những người đang sống và sinh hoạt tại đó không phải là tu sĩ Phật giáo.
Nơi đây đã lợi dụng danh nghĩa là nuôi trẻ mồ côi để kêu gọi lòng tốt của mọi người trong và ngoài nước.
Trục lợi cá nhân ảnh hưởng đến an ninh trật tự, dư luận xã hội.
Đặc biệt là nhóm người tại tỉnh thất Bồng Lai đã sử dụng nhiều tài khoản mạng xã hội cá nhân khác nhau.
Đăng nhiều video với nội dung không đúng sự thật về diễn biến vụ việc xảy ra tại đây.
Tình hình tội phạm mua bán người trong những tháng cuối năm diễn biến rất phức tạp.
Tại tỉnh Đồng Nai, chỉ tính riêng trong 15 ngày đầu.
Quân cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, các loại tội phạm.
Công an tỉnh Đồng Nai đã đấu tranh và triệt xóa thành công hai chuyên án mua bán người sang biên giới Campuchia.
Hoạt động mại dâm và bắt giữ 7 đối tượng có liên quan.
Ngày 4 tháng 1, phòng.
Cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai bắt khẩn cấp ba đối tượng gồm Nguyễn Tiến Dũng.
Chú tại huyện Can Lộc, Hà Tĩnh, Lộc Thị Luân quê ở huyện Diễn Châu, Nghệ An.
Và Ngô Nguyễn Đông Khoa, chú tại quận Tân Bình, tp hcm.
Để tiếp tục điều tra về hành vi tổ chức mua bán người qua Campuchia để hoạt động mại dâm.
Qua điều tra ban đầu, cơ quan công an xác định đường dây tổ chức mua bán người qua Campuchia này.
Do đối tượng Nguyễn Tiến Dũng cầm đầu.
Vào đầu tháng 12, anh Dũng có liên lạc với em qua Zalo.
Và nhờ em tuyển nhân viên rót bia, karaoke để cho anh Dũng làm chủ.
Mỗi người anh Dũng sẽ trả cho em 10 triệu. Mỗi người tuyển được anh Dũng sẽ trả cho em 10 triệu.
Và em đã đồng ý chuyển cho anh Dũng được 7 người là 70 triệu. Nhưng
nhưng mà số tiền anh dũng muốn truyền cho em là hai mươi triệu
Triệu. Còn lại 50 triệu thì và bao giờ anh Dũng bảo bao giờ người sang hết thì chuyển cho em. Rồi.
Giới thiệu bốn đứa này qua Campuchia thì em được.
người ta truyền được bao nhiêu tiền

tám mươi chín triệu chứ
Tương đương 89 triệu. 89 triệu thì Trong đó Dương hưởng 30 triệu ạ.
Dương hưởng 30 triệu, còn em hưởng.
Rồi những người này thì em giới thiệu cho ai ở bên Campuchia?
Em giới thiệu cho một người tên Bảo ạ.
Chỉ tính riêng từ đầu tháng 12 đến ngày
Tháng 12 năm 2021.
Các đối tượng nói trên đã cấu kết dụ dỗ hơn chục nạn nhân là phụ nữ Việt Nam.
Bán cho một số đối tượng ở Campuchia để phục vụ khách tại động mại dâm.
Và các cơ sở karaoke, massage trá hình.
Cơ quan công an cũng xác định.
Trong số hơn chục nạn nhân bị các đối tượng bán vào động mại dâm.
Có 3 nạn nhân đã chạy trốn và may mắn tìm đến Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia.
Nhờ hỗ trợ đưa về Việt Nam an toàn.
Bảy nạn nhân còn lại cũng được người thân chuộc về.
Với số tiền từ 100 triệu đồng đến 150 triệu đồng một người.
Thủ đoạn hoạt động của các đối tượng là đăng nhiều bài viết.
Với nội dung tuyển nhân viên làm việc tại casino sòng bạc.
Game trực tuyến trên các mạng xã hội như Facebook, Zalo.
Nhằm thu hút những thanh thiếu niên đang tìm kiếm việc làm.
Sau đó các đối tượng tiếp cận, rụ rỗ, hứa hẹn đưa các nạn nhân qua Campuchia.
Làm việc nhàn hạ, lương cao từ vài chục triệu đồng đến vài trăm triệu đồng.
Trước đó vào ngày 28 tháng 12 năm 2021.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đồng Nai cũng đã triệt phá thành công chuyên án.
Tổ chức mua bán người qua Campuchia để hoạt động mại dâm, bắt giữ 4 đối tượng.
Đường dây này do Phạm Thị Kim Huệ, 44 tuổi, trú tại xã An Ninh Tây, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên cầm đầu.
Từ đầu tháng 1 năm 2021 đến tháng 6 năm 2021.
Với thủ đoạn rụ rỗ lừa nạn nhân qua Campuchia làm việc nhẹ lương cao.
Các đối tượng này đã đưa gần chục nạn nhân là phụ nữ Việt Nam có độ tuổi từ 18 đến 25 qua Campuchia.
Ép phục vụ khách tại các động mại dâm, quán karaoke, massage trá hình.
Liên tiếp trong 15 ngày đầu.
Cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đồng Nai.
Đã đấu tranh triệt xóa thành công hai chuyên án mua bán người sang biên giới Campuchia.
Hoạt động mại dâm, hỗ trợ giải cứu nạn nhân, góp phần bảo đảm an ninh trật tự trong dịp Tết Nguyên đán.
Cập nhật thông tin về tình hình dịch bệnh.
Kể từ đầu dịch đến nay, nước ta có hơn 1,8 triệu ca mắc COVID-19.
Đứng thứ 31 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân.
Thì Việt Nam đứng thứ 138 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người thì có 18.252 ca nhiễm.
Riêng trong đợt dịch thứ tư kể từ ngày 27 tháng 4 cho đến nay.
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1 798.
Trong đó có 1.410.567 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Số bệnh nhân nặng đang được điều trị là hơn 6.600 ca.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 220.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, sau 5 ca nhiễm biến chủng Omicron.
Được Sở Y tế thành phố công bố vào ngày 1 tháng 1 vừa qua.
Vào chiều ngày 4 tháng 1, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố cho biết.
Đã có thêm một ca nhập cảnh là tiếp viên hàng không.
Bộ Y tế tiếp tục đề nghị Sở Y tế các tỉnh, thành phố đẩy nhanh tiến độ.
Phòng tiêm vaccine covid mười chín để đảm bảo tiêm đủ liều cơ bản.
Cho người từ 12 tuổi trở lên và giả soát không bỏ sót đối tượng.
Như vậy, tính đến thời điểm này, ca mắc COVID-19 nhiễm biến chủng Omicron.
Đã được ghi nhận tại một số tỉnh thành.
Đặc biệt vừa qua tại tỉnh Quảng Nam đã phát hiện 14 trường hợp nhiễm biến chủng này.
Là những hành khách nhập cảnh vào Việt Nam qua sân bay quốc tế Đà Nẵng.
Xác định nguy cơ xâm nhập của biến chủng Omicron qua các chuyến bay nhập cảnh rất lớn.
Ngành y tế thành phố Đà Nẵng đã triển khai nhiều biện pháp ứng phó.
Thiết lập khu điều trị riêng biệt để tiếp nhận, thu dung điều trị bệnh nhân.
Có dấu hiệu nghi ngờ với biến chủng này.
Để kịp thời phát hiện biến chủng Omicron qua các chuyến bay nhập cảnh.
Công tác sàng lọc và xét nghiệm tại sân bay quốc tế Đà Nẵng được thực hiện nghiêm ngặt.
Tất cả các trường hợp nhập cảnh về Việt Nam nghi ngờ nhiễm SARS CoV-2.
Sẽ được tiếp nhận, thu dung, điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Hòa Vang.
Tại đây, bệnh nhân được chăm sóc tại một khu vực riêng biệt và chờ kết quả giải trình tự gen.
Đảm bảo tuyệt đối không có khả năng tiếp xúc và lây lan ra bên ngoài.
Còn tại các cơ sở khám chữa bệnh, công tác sàng lọc, chủ động phát hiện từ sớm trường hợp nghi ngờ với biến chủng mới.
Cũng được tăng cường, đồng thời thực hiện phân tầng điều trị theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Chủ động phòng dịch ở tất cả các tình huống.
tại đây bệnh nhân được chăm sóc tại một khu vực riêng biệt và chờ kết quả giải trình tự gen
đảm bảo tuyệt đối không có khả năng tiếp xúc và lây lan ra bên ngoài
Bên cạnh đó, công tác điều trị F0 tại nhà cũng được thành phố triển khai rộng rãi ở tất cả các xã phường.
Hướng đến 50% đến 70% F0 sẽ được điều trị tại nhà, giảm bớt áp lực cho các lực lượng y tế.
Tránh nguy cơ biến chủng mới lây nhiễm chéo tại các cơ sở điều trị tập trung.
Các F0 điều trị tại nhà sẽ được nhân viên y tế tại các trạm y tế lưu động.
Hướng dẫn điều trị và theo dõi sức khỏe sát sao.
Khai báo y tế hàng ngày theo 3 khung giờ 6 giờ, 21, 8 giờ và 14 giờ và 21 giờ. Thì qua cái phần mềm là chúng tôi thấy được các cái thông số, các cái chỉ số sức khỏe của bệnh nhân, ví dụ mạch, nhiệt độ, huyết áp, SpO2, nhịp thở.
Thì qua đó đánh giá được cái tình trạng hiện tại của bệnh nhân.
Nếu mà có các dấu hiệu bất thường thì sẽ liên hệ ngay với bệnh nhân.
Cùng với việc triển khai nhiều biện pháp ứng phó dịch bệnh, kịp thời phát hiện, ngăn chặn biến chủng mới.
Ngành y tế thành phố Đà Nẵng cũng đang tiến hành tiêm nhắc lại mũi 3 vaccine phòng covid mười chín.
Cho các đối tượng đã tiêm đủ thời gian 3 tháng để tăng cường miễn dịch.
Phòng dịch Covid-19.
Làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức với số lượng lớn, đối tượng Bùi Đăng Huỳnh hiện trú tại thôn Thanh Xá.
Xã Liên Hồng, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hải Dương.
Khởi tố bắt tạm giam.
Theo tài liệu của cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hải Dương, từ tháng 3 năm 2000.
Huỳnh sử dụng tài khoản Facebook tên Hoa Hồng, tài khoản Zalo tên Ngọc Chim Chích và số điện thoại.
chín nghìn một trăm bảy mươi một hai trăm bảy mươi bảy năm trăm bảy mươi ba lên mạng xã hội tìm đầu mối bán giấy khám sức khỏe để đặt mua với số lượng lớn
Rồi bán lại cho người có nhu cầu nhằm hưởng chênh lệch.
Tại thời điểm bắt giữ vào giữa tháng 12 năm 2021, lực lượng chức năng đã thu giữ 30 giấy khám sức khỏe giả.
Chưa có thông tin người khám, đã có các kết quả khám tại các nội dung khám và dấu tròn xác nhận.
Mang tên bệnh viện Bạch Mai, 5 giấy khám sức khỏe giả mang tên thông tin các cá nhân có dấu giáp lai ảnh.
Và dấu tròn xác nhận mang tên bệnh viện Đa.
Khoa huyện Gia Lộc, Hải Dương. Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Huỳnh.
Cơ quan công an thu giữ một số bút bi có mực màu các loại và dụng cụ có liên quan trong việc làm giả con dấu.
Bước đầu Huỳnh khai nhận, đối với các giấy khám sức khỏe có dán ảnh, Huỳnh yêu cầu người đặt mua cung cấp ảnh.
Chân dung cỡ 3 x 4, sau đó mang về nhà dán lên giấy khám sức khỏe, rồi dùng hai nắp chai đặt lên.
Khớp với viền tròn của dấu giáp lai ảnh, rồi dùng bút nước mực màu đỏ tô lại phần bị khuyết của con dấu do ảnh chèn lên.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hậu Giang phối hợp với Công an huyện Phụng Hiệp vừa bắt quả tang điểm đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại một bãi đất trống ở ấp Tân Quới Quinh, xã Tân Bình, huyện Phụng Hiệp.
Tại thời điểm bị bắt quả tang, lực lượng công an phát hiện có 17 người có hộ khẩu thường trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố Cần Thơ và một số địa phương của tỉnh Hậu Giang, tạm giữ tại hiện trường gồm 5 con gà đá và một số vật dụng liên quan.
Kiểm tra trên người các đối tượng tạm giữ trên 48 triệu đồng, 16 điện thoại di động,